thưa quý vị hiện nay vấn đề về mất an toàn vệ sinh thực phẩm đã trở thành mối quan tâm hàng đầu của xã hội

nó đang hàng ngày ngấm và âm thầm tàn phá sức khỏe của con người
Nội địa ước đạt hơn 6,4 triệu lượt khách, tổng thu từ khách du lịch ước đạt hơn 18.000 tỷ đồng, tăng gấp 2 lần so với cùng kỳ năm 2021. Đây là tín hiệu đáng mừng cho du lịch Hà Nội nói riêng và du lịch Việt Nam nói chung khởi sắc trở lại sau hơn 2 năm ảnh hưởng bởi dịch Covid-19. Thưa quý vị, hiện nay, vấn đề về mất an toàn vệ sinh thực phẩm đã trở thành mối quan tâm hàng đầu của xã hội. Trên thị trường, tràn ngập các loại thực phẩm thiết yếu cho tiêu dùng hàng ngày, không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm, từ các loại rau củ quả, tồn dư các loại chất hóa chất bảo vệ thực vật, đến các loại thịt tôm cá, tồn dư các chất kháng sinh, các chất tăng trọng độc hại, chất bảo quản. Nó đang hàng ngày ngấm và âm thầm tàn phá sức khỏe của con người. Cụ thể, thực trạng này đang diễn ra như thế nào? Mời quý vị theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Khoa hồi sức tích cực và chống độc Bệnh viện Bạch Mai.
Những ngày qua, liên tiếp phải đón nhận những bệnh nhân bị ngộ độc thực phẩm do sử dụng chất bảo quản mà họ không hề hay biết.
Hậu quả là sức khỏe bị giảm sút, mà tiền chữa bệnh thì cũng tạo ra gánh nặng đối với họ.
Các cái chất bảo quản lâu ngày, rồi những cái loại mà làm cho sản phẩm.
Hoa quả chín nhanh, vân vân độc hại. Cái đó là cái mà nó đang phát sinh hàng ngày do cơ chế thị trường.
Những mặt trái của cơ chế thị trường mà chúng ta không kiểm soát được.
Thì cái này chúng ta phải ngăn chặn ngay từ gốc, tức là từ biên giới, từ hải đảo, từ chỗ sản xuất trong nước.
Chứ không phải chờ đi ra đến các bà tiểu thương ở chợ, các cửa hàng nhỏ lúc đó chúng ta kiểm soát thì đã muộn.
Khuyến cáo của các chuyên gia, khi con người ăn phải những loại thực phẩm có chất bảo quản này.
Sẽ làm suy giảm hệ miễn dịch của cơ thể và dễ bị nhiễm bệnh do giảm sức đề kháng.
Vì vậy, khi chọn mua thực phẩm phải cẩn thận và thật tinh ý để không lặp lại tình trạng tiền mất tật mang.
Các cơ quan quản lý nhà nước phải có cái trách nhiệm nhiều hơn, phải có các cái hoạt động tốt hơn.
Tổ chức các cái hoạt động quản lý từ cái khâu trồng trọt chăn nuôi cho đến cái khâu cung ứng.
Để đảm bảo là cái sản phẩm hàng hóa đến tay người tiêu dùng đảm bảo cái độ an toàn cần thiết tối thiểu.
Đảm bảo cái việc là giữ gìn và nâng cao sức khỏe của người tiêu dùng và đáp ứng các yêu cầu xuất khẩu cũng như sản xuất kinh doanh của nền kinh tế.
Thì lúc đó cái hoạt động sản xuất của chúng ta nó mới đáp ứng được cái nhu cầu ngày càng cao của người dân.
Và nó mới trở thành một cái động lực để giúp cho sản xuất của chúng ta.
Trở lại phát triển xanh hơn, sạch hơn và đảm bảo cái an toàn hơn.
Người có hành vi sử dụng chất bảo quản vào chế biến thực phẩm còn có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự về tội vi phạm quy định về an toàn thực phẩm.
Theo quy định tại điều 317 của Bộ luật Hình sự hiện hành.
Theo quy định tại điều luật này thì người phạm tội có thể bị phạt tiền từ 50 triệu cho đến 200 triệu đồng hoặc phạt tù lên đến 20 năm.
Bên cạnh những ưu điểm thì các hóa chất bảo quản lại có những nhược điểm có thể gây hại cho sức khỏe, đặc biệt.
Là trong các trường hợp lạm dụng, dùng quá hàm lượng cho phép, dùng các hóa chất trong danh mục đã bị cấm.
Lời khuyên tốt nhất là hãy sử dụng thực phẩm tươi, không nên sử dụng thực phẩm có hóa chất bảo quản mà không rõ nguồn gốc.